Chào quý vị, tôi là Nga Vũ, người dẫn chương trình của kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế. Các bạn còn chần chừ gì nữa, hãy cùng Nga Vũ theo dõi những tin tức mới nhất về diễn biến dịch bệnh đáng chú ý trong 24 giờ qua. Mới đây, Sở Giao thông Vận tải thành phố.

Vận tải, trong tuần qua, giao thông cả nước cơ bản ổn định, không xảy ra tình trạng ùn tắc kéo dài.
Nhưng cá biệt xảy ra ủng ứ tại một số chốt kiểm soát do địa phương áp dụng quy định chưa thống nhất.
Với chỉ đạo của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ và hướng dẫn của Bộ Giao thông Vận tải.
Đến nay, các tỉnh thành phía Nam đã thực hiện test nhanh cho 21 lượt người điều khiển phương tiện.
Phát hiện 51 lái xe dương tính.
Phía Bắc đã thực hiện 31.500 test cho người điều khiển phương tiện, phát hiện hai lái xe dương tính.
Tuy nhiên, vẫn còn hiện tượng một số địa phương chưa thống nhất theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Về việc sử dụng kết quả test nhanh hay PCR cho lái xe, thời gian có hiệu lực của giấy chứng nhận xét nghiệm.
Nhiều địa phương chưa công nhận kết quả test nhanh của địa phương khác.
Đại diện lãnh đạo Sở Giao thông Vận tải tp Hcm cho hay, từ nay đến cuối tháng 9.
Thành phố vẫn giữ nguyên tình hình giãn cách.
Từ ngày 1 tháng 10 có thể tạm thời chia ba giai đoạn.
Giai đoạn 1 từ ngày 1 đến ngày 31 tháng 10.
Giai đoạn 2 từ ngày 1 tháng 11 đến ngày 15 tháng 1 năm 20hai mươi.
Và giai đoạn 3 sau ngày 15 tháng 1 năm 2022 để điều chỉnh.
Tuy nhiên, mọi vấn đề phụ thuộc vào diễn tiến dịch bệnh.
Lãnh đạo Sở Giao thông Vận tải cho biết, Thành ủy và Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh sẽ xem xét.
Dự báo tình hình và đưa ra những bộ tiêu chí an toàn cho các hoạt động, trong đó có vận tải.
Sở Giao thông Vận tải đang xây dựng dự thảo về tổ chức giao thông từng giai đoạn.
Và tiêu chí an toàn phòng chống dịch trong lĩnh vực vận tải.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm cũng đã tổng hợp danh sách các lái xe vận tải.
Để phối hợp với các địa phương triển khai tổ chức tiêm vaccine.
Trong khi đó, ông Đào Việt Long, Phó Giám đốc Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cho biết.
Vẫn tăng cường công tác kiểm tra các phương tiện qua các chốt kiểm soát dịch bệnh của thành phố.
Qua đó, phát hiện rất nhiều trường hợp lái xe có giấy xét nghiệm hết hạn.
Nhiều phương tiện không đủ điều kiện để lưu thông nên buộc phải quay đầu.
Nếu doanh nghiệp và lái xe không thực sự nghiêm túc và nêu cao ý thức.
Trong việc chấp hành các quy định của pháp luật và quy định phòng chống dịch covid mười chín.
Cũng sẽ là nguyên nhân gây nên những cản trở trong việc lưu thông hàng hóa.
Ông Long cho biết, Công an thành phố Hà Nội cũng đang xây dựng triển khai hệ thống camera quét mã tự động.
Tại 23 chốt kiểm soát.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cũng đang tập trung xây dựng phương án.
Để mở lại các loại hình vận tải hành khách công cộng và liên tỉnh theo từng giai đoạn.
Phù hợp với các quy định về kiểm soát dịch bệnh của ngành y tế.
Đối với hành khách và người điều khiển phương tiện.
Sẵn sàng tổ chức vận tải trong tình hình mới.
Kết luận cuộc họp, Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Lê Đình Thọ cho biết.
Trong bối cảnh diễn biến mới, nhiều địa phương đang chuẩn bị kịch bản nới lỏng giãn cách.
Và các quy định phòng chống dịch.
Bộ Giao thông Vận tải đang giao cho các cơ quan trực thuộc xây dựng kịch bản.
Phương án tổ chức giao thông, tổ chức vận tải cả năm lĩnh vực giao thông vận tải.
Để hướng dẫn triển khai thực hiện trong tình hình mới.
Tinh thần là phải tập trung trách nhiệm, khẩn trương, nghiên cứu kỹ lưỡng mọi mặt.
Đánh giá kỹ mọi tác động và phải lấy ý kiến của các bộ ngành và các địa phương để thống nhất.
Thứ trưởng Lê Đình Thọ nhấn mạnh và yêu cầu các sở giao thông vận tải.
Chuẩn bị sẵn sàng phương án để góp ý vào kế hoạch của Bộ Giao thông Vận tải.
Một cách nghiêm túc, trong đó phải chú trọng nghiên cứu, xây dựng phương án tổ chức giao thông.
Kết nối với các ga, bến cảng, bến xe và cảng hàng không, tổ chức giao thông đối với các phương tiện cá nhân.
Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải cũng yêu cầu ngăn chặn quyết liệt hơn hiện tượng.
Các phương tiện có giấy nhận diện ưu tiên để chở người và hàng hóa trái phép.
Sở Giao thông Vận tải phải tăng cường công tác quản lý, quán triệt, nhắc nhở các doanh nghiệp vận tải.
Và lái xe, có biện pháp mạnh, xử lý nghiêm đối với những doanh nghiệp lái xe cố tình vi phạm.
Và ngay bây giờ mời quý vị cùng đến với những ghi chép về hơn 100 ngày thực hiện giãn cách xã hội.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Sau hơn 100 ngày giãn cách xã hội, tình hình dịch Covid-19 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đã có những điểm sáng nhất định trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Tuy nhiên, với những điểm sáng ấy là chưa đủ để đạt chỉ tiêu kiểm soát được dịch bệnh.
Theo quy định của Bộ Y tế.
Trong suốt quãng thời gian áp dụng những biện pháp hạn chế tiếp xúc giữa người với người.
Với nhiều cấp độ. Mọi hoạt động của thành phố triệu dân được duy trì ở mức tối thiểu nhất.
Hàng triệu giao dịch mỗi ngày của đô thị sôi động nhất cả nước tạm thời vắng bóng.
Nhường chỗ cho những khoảng lặng cần thiết để đảm bảo an toàn.
Cũng trong khoảng thời gian ấy, tinh thần của một thành phố nghĩa tình được bộc lộ rõ hơn bao giờ hết.
Những bữa cơm tình nghĩa, những phiên chợ không đồng trở thành những hình ảnh phổ biến.
Của thành phố Hồ Chí Minh.
Trong đợt bùng phát dịch nặng nề nhất.
Ngoài sự chung tay của đồng bào thành phố, hàng nghìn y bác sĩ, tình nguyện viên cùng vào chi viện.
Với một mong muốn chung là giúp thành phố Hồ Chí Minh vượt qua đợt trọng thương này.
Sau thời gian hơn 100 ngày giãn cách xã hội với cấp độ tăng dần.
Thành phố Hồ Chí Minh đang đứng trước hai luồng sức ép về việc cần mở cửa lại.
Sức ép đầu tiên đến từ mục tiêu phải phục hồi và phát triển nền kinh tế.
Sức ép còn lại đến từ mong muốn của người dân, doanh nghiệp.
Và cả hệ thống chính quyền.
Lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh từng nhận định việc giãn cách nghiêm ngặt.
Kéo dài không thể thực hiện bởi sức chống chịu của nền kinh tế.
Và sức chịu đựng của người dân là có giới hạn.
Tuy nhiên, quyết định áp dụng các biện pháp giãn cách xã hội được đưa ra khó bao nhiêu.
Thì việc quyết định nới lỏng các biện pháp chắc chắn còn khó hơn nữa.
Bởi khi đã mở lại các hoạt động, thành phố cần những kịch bản.
Phương án hoàn hảo để tránh lâm vào tình cảnh.
Dịch bệnh tái bùng phát.
Sau khoảng thời gian dài giãn cách, nguồn lực bị tổn hao lớn bởi dịch bệnh.
Nếu để diễn ra một đợt bùng phát dịch lớn thêm lần nữa.
Thành phố Hồ Chí Minh chắc chắn sẽ đứng trước thử thách lớn hơn nhiều lần so với hiện tại.
Thành phố chính thức kéo dài giãn cách thêm 2 tuần kể từ 0 giờ ngày 16 tháng 9.
Sở Y tế tp hcm cũng có công văn nhắc nhở các điểm tiêm trên địa bàn thành phố.
Không được từ chối tiêm vaccine mũi hai cho người đã tiêm.

Yêu cầu Quỹ ban nhân dân tp Thủ Đức và các quận huyện.
Duy trì và vận hành tốt các điểm tiêm trong và ngoài cơ sở y tế sẵn có.
Tiếp tục huy động lực lượng thực hiện đảm bảo công suất khoảng 200 đến 250 mũi tiêm một ngày.
Cho một đội tiêm để hoàn tất việc bao phủ vaccine đúng tiến độ kế hoạch.
Đến nay, có 14 trên 62 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước.
Là Bắc Cạn, Tuyên Quang, Lai Châu, Hòa Bình, Yên Bái.
Hà Giang, Thái Nguyên, Điện Biên, Vĩnh Phúc, Hải Phòng, Hải Dương, Hà Nam, Phú Thọ, Ninh Bình.
Có 4 tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua.
Là Thái Bình, Con Tum, Quảng Ninh, Lào Cai.
Một số loại hình được hoạt động trở lại.
Cũng từ 0 giờ ngày 16 tháng 9 đến hết ngày 30 tháng 9 năm 2021.
Với phương châm triệt để, nghiêm ngặt, quyết liệt, hiệu quả từng biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Trên từng địa bàn cụ thể.
Tiếp tục thực hiện việc cấp giấy đi đường cho các nhóm đối tượng được phép lưu thông.
Theo công văn số 2800 và công văn số 28.
Cũng như công văn số 2994 của Ủy ban nhân dân thành phố.
Các giấy đi đường do công an thành phố đã cấp có hiệu lực đến hết ngày 30 tháng 9 năm 2021.
Quỹ ban nhân dân thành phố cũng bổ sung một số hoạt động trên địa bàn thành phố.
Trong đó, shipper được phép hoạt động liên quận huyện và thành phố Thủ Đức.
Từ 6 giờ đến 21 giờ hàng ngày.
Thực hiện xét nghiệm mẫu gộp ba người, tần suất 2 ngày một lần.
Ngân sách thành phố chi trả chi phí xét nghiệm cho lực lượng đến hết ngày 30 tháng 9.
Thành phố cũng cho phép các loại hình doanh nghiệp, hộ kinh doanh có giấy phép đăng ký kinh doanh.
Hoạt động từ 6 giờ đến 21 giờ hàng ngày, gồm dịch vụ bưu chính viễn thông.
Thiết bị tinh học văn phòng, thiết bị dụng cụ học tập, dịch vụ hỗ trợ sản xuất nông nghiệp.
Cơ sở thú y, dịch vụ bảo trì, sửa chữa công trình, máy móc thiết bị, phương tiện giao thông vận tải.
Và cung ứng linh kiện, phụ tùng phục vụ hoạt động này, sản xuất, chế biến, kinh doanh lương thực thực phẩm.
Các doanh nghiệp hỗ trợ kinh doanh lĩnh vực phải đăng ký với Ủy ban nhân dân quận huyện thành phố Thủ Đức.
Phường, xã, thị trấn để được cấp giấy đi đường theo quy định.
Ngoài ra, các công trình xây dựng, giao thông được phép tổ chức thi công công trình trên cơ sở tuân thủ theo bộ tiêu chí an toàn.
Đối với các sinh hoạt thể dục thể thao tại các công viên thuộc khu dân cư, chung cư thuộc các vùng xanh.
Quỹ ban nhân dân thành phố giao cho chủ tịch Ủy ban nhân dân các quận huyện thành phố Thủ Đức.
Chỉ đạo xem xét quyết định cho phép hoạt động trở lại nếu đảm bảo các quy định an toàn phòng chống dịch và phải tuân thủ nguyên tắc 5K.
Quỹ ban nhân dân thành phố giao cho Quỹ ban nhân dân quận 7, huyện Củ Chi, huyện Cần Giờ.
Thí điểm mở cửa các hoạt động, khẩn trương lập phương án, kế hoạch triển khai thí điểm, tổ chức đánh giá, đề xuất Ủy ban nhân dân thành phố chấp thuận.
Những địa bàn còn lại, Chủ tịch Ủy ban nhân dân quận huyện thành phố Thủ Đức tùy theo tình hình kiểm soát dịch bệnh trên địa bàn.
Xem xét đề xuất thí điểm mở cửa lại một số hoạt động khi đạt các điều kiện đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Công an thành phố căn cứ danh sách người lao động đủ điều kiện cho cá nhân, tổ chức doanh nghiệp đăng ký.
Triển khai kiểm soát các đối tượng tham gia lưu thông bằng mã QR và các biện pháp công nghệ thông tin.
Đề xuất Bộ Công an liên thông dữ liệu để triển khai việc thí điểm thẻ xanh COVID-19 cho các địa phương đủ điều kiện.
Ngoài ra, người dân quận 7, Củ Chi, Cần Giờ thí điểm thẻ xanh Covid-19.
Các địa bàn đã cơ bản kiểm soát được dịch bệnh bao gồm quận 7, huyện Củ Chi, huyện Cần Giờ, các khu chế xuất.
Khu công nghiệp trên địa bàn các quận huyện này và khu công nghiệp cao được thực hiện thí điểm cho phép người dân đi chợ một lần một tuần.
Bổ sung các lĩnh vực sản xuất, kinh doanh được hoạt động.
Ban quản lý các khu chế xuất và công nghiệp, ban quản lý khu công nghệ cao chủ động hướng dẫn doanh nghiệp.
Tổ chức thực hiện các phương án sản xuất theo kế hoạch số 2715 của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố.
Và bộ tiêu chí an toàn do Quỹ ban Nhân dân thành phố ban hành.
Đồng thời, thí điểm triển khai việc thực hiện thẻ xanh COVID-19 gắn với mã QR cá nhân.
Việc thí điểm vẫn phải đảm bảo thực hiện nguyên tắc 5K, xét nghiệm kháng nguyên định kỳ.
Đã dành thời gian theo dõi, ủng hộ báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế trong thời gian qua. Chúng tôi sẽ tiếp tục gửi tới quý vị những tin tức mới nhất liên quan đến dịch bệnh. Bằng đội ngũ phóng viên và biên tập viên thường trú trên các tỉnh thành, chắc chắn kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống sẽ không làm quý vị thất vọng. Hãy bật chuông, ấn nút like để không bỏ lỡ những thông tin nóng nhất.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại ở những video tiếp theo.